Thưa quý vị, chiều ngày 27 tháng 10 theo giờ Mỹ, tức rạng sáng ngày 28 tháng 10 theo giờ Việt Nam.
Đại hội đồng Liên Hợp Quốc đã thông qua nghị quyết kêu gọi Israel và Hamas ngừng bắn ngay lập tức vì mục đích nhân đạo.
Nghị quyết do Jordani bảo trợ đã được Đại hội đồng Liên Hợp Quốc thông qua với 120 phiếu thuận, 14 phiếu chống và 45 phiếu trắng.
Nghị quyết kêu gọi thiết lập một lệnh ngừng bắn ngay lập tức và bền vững vì mục đích nhân đạo.
Giữa lực lượng vũ trang Israel và phong trào Hồi giáo Hamas của Palestine.
Nghị quyết cũng yêu cầu tất cả các bên tuân thủ luật nhân đạo quốc tế, trả tự do ngay lập tức và vô điều kiện cho mọi con tin.
Đồng thời đảm bảo việc cung cấp các nhu yếu phẩm liên tục, đầy đủ và không bị cản trở tới người dân đang bị mắc kẹt trong khu vực.
Trong bối cảnh có thông tin Israel đã mở rộng các hoạt động trên bộ và tăng cường ném bom dải Gaza.
Đây là nghị quyết đầu tiên được Liên Hợp Quốc chính thức thông qua kể từ khi vòng xoáy xung đột mới nhất bùng phát giữa Israel và Hamas hôm 7 tháng 10 tới nay. Any life lost is a tragedy.
Dù không mang tính ràng buộc pháp lý, song nghị quyết là bước đi mang tính biểu tượng, thể hiện nỗ lực của Liên Hợp Quốc và các nước thành viên.
Trong việc tìm kiếm giải pháp hạ nhiệt căng thẳng cũng như lối thoát cho cuộc xung đột hiện nay.
Trong khi đó, Hội đồng Bảo an, cơ quan quyền lực nhất của Liên Hợp Quốc, tới thời điểm này đã tiến hành bỏ phiếu về 4 bản dự thảo nghị quyết.
Nhưng chưa một văn kiện nào được thông qua.
Ngày 27 tháng 10, tại hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu EU, các nhà lãnh đạo của khối này vẫn chưa đạt được đồng thuận.
Về việc tăng thêm viện trợ cho Ukraine do ý kiến phản đối của hai nước thành viên là Hungary và Slovakia.
Thủ tướng Hungary và Slovakia đã phản đối gói viện trợ trị giá 50 tỷ euro, tương đương với 52,8 tỷ đô la Mỹ cho Ukraine.
Trong hội nghị thượng đỉnh Liên minh châu Âu hôm 26 tháng 10.
Thủ tướng Hungary Viktor Orbán đã lập luận rằng sự hỗ trợ dành cho Kiev không có tác dụng.
Trong khi Thủ tướng Slovakia Robert Fico đề cập đến những lo ngại về tham nhũng ở Ukraine.
ngược lại thủ tướng slovakia robert fico đề cập đến những lo ngại về tham nhũng ở ukraine
thủ tướng đức olaf scholz ngày hai mươi bảy tháng mười bày tỏ sự tin tưởng rằng liên minh châu âu eu sẽ thực hiện những quyết định cần thiết
Để đảm bảo sự ổn định tài chính của Ukraine, bất chấp sự bất đồng giữa một số thành viên.
Theo người đứng đầu nhà nước Đức, EU nên thay đổi các ưu tiên trong ngân sách.
Để có thể kết hợp hỗ trợ cho Ukraine với việc thực hiện các nhiệm vụ khác.
Ông Scholz bày tỏ hy vọng rằng một quyết định như vậy sẽ được đưa ra bất chấp sự khác biệt về quan điểm của các bên.
Liên quan tới vụ xả súng tại Mỹ ngày hôm qua.
Hãng tin Reuters cho biết nghi phạm Robert Card trong vụ xả súng tại thành phố Lewiston, bang Maine của Mỹ đã tử vong do dùng súng tự sát.
Chính quyền bang Maine đã dỡ bỏ yêu cầu người dân ở trong nhà vào sáng ngày 28 tháng 10 theo giờ Việt Nam.
Gần 48 tiếng đồng hồ sau vụ xả súng.
Dự kiến giới chức địa phương sẽ tiến hành họp báo sau đó ít giờ.
Trước đó, chính quyền thành phố Lewiston xác nhận vụ xả súng xảy ra tại quán bar Skimminghi.
Và trung tâm giải trí Spare Time vào ngày 26 tháng 10.
Đã khiến 18 người thiệt mạng và 13 người bị thương.
Đây là vụ xả súng đẫm máu nhất tại Mỹ từ đầu năm đến nay.
Sau vụ việc, Tổng thống Mỹ Joe Biden bày tỏ chia buồn với các nạn nhân bị thương.
Và thân nhân những người thiệt mạng trong vụ xả súng.
Đồng thời chỉ thị treo cờ rủ tại Nhà Trắng và tất cả các tòa nhà chính phủ.
Ngoại trưởng Trung Quốc Vương Nghị hiện đang có chuyến thăm tại Mỹ và đã có cuộc gặp với Tổng thống Joe Biden.
Sau cuộc gặp này, điều phối viên về truyền thông chiến lược Hội đồng An ninh Quốc gia của Nhà Trắng John Kirby.
Cho biết, Tổng thống Mỹ Joe Biden coi cuộc gặp nhà ngoại giao hàng đầu Trung Quốc là một cơ hội tốt và sự phát triển tích cực.
Theo ông Kirby, cuộc gặp của Tổng thống Biden với Ngoại trưởng Vương Nghị kéo dài một giờ.
Với sự tham dự của Cố vấn an ninh quốc gia Jake Sullivan và Ngoại trưởng Mỹ Antony Blinken.
Quan chức này cũng cho hay, Tổng thống Biden vẫn hy vọng gặp Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình trong tương lai gần.
Song từ chối cho biết liệu hai nhà lãnh đạo có đạt được thỏa thuận gặp nhau bên lề hội nghị thượng đỉnh diễn đàn.
Hợp tác Kinh tế Châu Á-Thái Bình Dương APEC vào tháng tới tại San Francisco, bang California hay không.
Chuyến thăm của Ngoại trưởng Trung Quốc tới Mỹ là một phần trong nỗ lực nhằm duy trì mở các kênh liên lạc.
Và quản lý có trách nhiệm quan hệ Mỹ-Trung.
Ngày 27 tháng 10, nhóm điều phối dầu mỏ của Liên minh châu EU đã triệu tập cuộc họp khẩn cấp.
Để thảo luận vấn đề đa dạng hóa nguồn cung dầu mỏ.
Theo một quan chức EU, cuộc họp được tổ chức theo đề xuất của Ủy viên EU.
Phụ trách vấn đề năng lượng Kadri Simson nhằm đánh giá rủi ro về nguồn cung dầu mỏ.
Trong trường hợp xung đột giữa Israel và lực lượng Hamas kiểm soát dải Gaza lan rộng ra khu vực.
Tại cuộc họp, các quan chức EU chung nhận định rằng các rủi ro về nguồn cung hiện ít hơn so với cách đây 50 năm.
Khi xảy ra cuộc chiến Yom Kippur mà hậu quả là tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC.
Áp đặt lệnh cấm vận dầu mỏ đối với các quốc gia phương Tây ủng hộ Israel gây ra tình trạng thiếu nhiên liệu.
Và được đánh giá là cú sốc dầu mỏ năm 1990.
Quan chức trên nhấn mạnh, một cuộc khủng hoảng xảy ra có thể sẽ tác động lên giá dầu.
Nhưng gây ra ít rủi ro với nguồn cung, mặc dù thị trường đang bị siết chặt do quyết định cắt giảm sản lượng của OPEC cộng.
OPEC và các đối tác, các quốc gia phương Tây lo ngại xung đột Hamas-Israel leo thang.
Có thể dẫn đến việc phong tỏa eo biển Hormuz hoặc gây mất an ninh trên tuyến vận tải này.
Bộ Tài chính Thái Lan đã cắt giảm dự báo tăng trưởng kinh tế.
Năm 2023 từ mức 3,5% được đưa ra trước đó xuống 2,7.
Nguyên nhân là do xuất khẩu yếu hơn và mức tiêu dùng của chính phủ thấp hơn.
Xuất khẩu, động lực chính của nền kinh tế Thái Lan, được dự báo sẽ giảm 1,8% trong năm nay.
So với dự báo trước đó là giảm 0,8.
Điểm sáng trong bức tranh kinh tế của xứ sở Chùa Vàng đó là du lịch và tiêu dùng nội địa.
Lượng khách du lịch nước ngoài được dự báo đạt 27,7 triệu lượt trong năm nay.
Bộ Tài chính Thái Lan dự báo.
Mức tăng trưởng kinh tế năm sau có thể cao hơn, lên mức 3,2.
Mức dự báo này vẫn chưa đánh giá được tác động của kế hoạch phân phát.
Ví kỹ thuật số 10.000 bạt cho mỗi người dân từ 16 tuổi trở lên.
Để thúc đẩy chi tiêu mà chính phủ dự định thực hiện trong quý 1 năm sau.
Bộ Y tế Indonesia ngày 26 tháng 10 đã ban bố cảnh báo trong bối cảnh.
Số bệnh nhân đậu mùa khỉ đã tăng lên 14 người.
Kể từ khi nước này phát hiện ca đầu tiên vào ngày 13 tháng 10.
Cơ quan kiểm soát và phòng ngừa dịch bệnh thuộc Bộ Y tế Indonesia cho biết.
Tất cả bệnh nhân đều là nam giới, sinh sống tại Jakarta.
Phần lớn trong độ tuổi từ 25 đến 29 và chưa bao giờ tiêm vaccine phòng đậu mùa.
Theo quan chức này, một số bệnh nhân có bệnh nền như HIV và huyết áp cao.
Tất cả các ca bệnh đều có triệu chứng nhẹ.
Các nhà dịch tễ học dự báo số ca nhiễm có thể tăng mạnh lên.

Tế Indonesia đang tăng cường giáo dục về lối sống lành mạnh. Di mana capaian produksi
Và tiêm vaccine ngừa đậu mùa khỉ cho các nhóm có nguy cơ cao.
Chính phủ nước này đặt mục tiêu tiêm từ 500 đến 1.000 liều vaccine.
Và cho đến nay đã tiêm được cho gần 160 người. Dalam Tokopedia yang dilaksanakan
Thưa quý vị, với mục đích lưu giữ các sự kiện quan trọng trong lịch sử.
Cũng như những khoảnh khắc đời thường đắt giá mà người dân trong nước của người dân trong nước.
Một cựu nhà báo người Nigeria đã bắt tay.
Vào thực hiện sứ mệnh số hóa các tờ báo giấy của nước này.
Hoạt động này không chỉ giúp lưu lại lịch sử.
Mà còn góp phần truyền tải những câu chuyện ý nghĩa đến khắp mọi người.
Và đây cũng là nội dung sẽ được gửi tới quý vị và các bạn.
Trong phần cuối của bản tin an ninh thế giới sau đây.
Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại. Archive.
Trong trụ sở văn phòng công ty ở Lekki.
Một vùng ngoại ô giàu có của Lagos, Nigeria.
Anh Fuad Loan, người sáng lập Achieving.
Thận trọng mở tờ báo PM News năm 1997.
Đã ố vàng và nhẹ nhàng đặt nó lên chiếc máy scan màn hình phẳng lớn.
Tờ báo được phát hành bản đầu tiên vào năm 1900.
Nhưng đã ngừng in năm 2000.
Bản quét các trang báo cũ được lưu vào máy chủ.
Hiện chứa hơn 50.000 trang.
Sẽ trở thành kho lưu trữ báo kỹ thuật số tương tác đầu tiên của Nigeria.
Archiving đang cố gắng số hóa mọi ấn bản của các tờ báo.
Được xuất bản ở Nigeria kể từ ngày 1 tháng 1 năm 1960.
Thời điểm nước này giành độc lập từ tay thực dân Anh.
Hàng chục tình nguyện viên đã dành nhiều tháng lùng sục nhiều thư viện.
Và gặp gỡ các nhà xuất bản để lấy bản sao những bài báo cũ.
Sứ mệnh của chúng tôi là làm cho lịch sử Nigeria sống lại bằng số hóa các tờ báo cũ.
Chúng tôi đã cố gắng lấy được những thông tin có được từ các tờ báo.
anh loa trang báo của nigeria đã cố gắng lấy được những thông tin có được từ các tờ báo
Ra ý tưởng số hóa lịch sử của Nigeria thông qua các tờ báo vào tháng 8 năm 2019.
Ngay khi công bố ý định này trên trang Twitter cá nhân, Loan đã nhận được sự tán đồng của đông đảo công chúng.
Trên mạng có rất ít tài liệu chi tiết về lịch sử Nigeria trong hơn 60 năm qua.
Kho lưu trữ lớn nhất về lịch sử đó là những tờ báo cũ.
Tuy nhiên, những tờ báo về lịch sử của chúng ta đang mục nát trong các thư viện và kho lưu trữ tư nhân.
Và nhiệm vụ của chúng ta là ngăn chặn việc xóa bỏ và lưu.
Giữ chúng trước khi chúng mất đi mãi mãi.
Kể từ khi Nigeria giành được độc lập, môn lịch sử đã nhiều lần bị xóa bỏ rồi lại được đưa vào chương trình giảng dạy ở trường học.
Loan đã rất ngạc nhiên trước mức độ chi tiết về lịch sử được đăng tải trên các tờ báo cũ.
Đó là một chuỗi các sự kiện theo thời đại.
Lịch sử ẩn chứa nhiều chi tiết nhỏ của thời kỳ đó mà chúng ta không biết rằng chúng định hình nên hiện tại của chúng ta.
Vì vậy, việc lưu giữ.

Và số hóa chúng là cần thiết đối với người dân ở Nigeria.
Đặc biệt là thế hệ trẻ.
Để họ hiểu được những gì mà lớp người đi trước đã trải qua trong suốt hàng thập kỷ kể từ những năm 60 của thế kỷ trước.
Chúng tôi muốn ghi lại những điều nhỏ nhặt như xu hướng hẹn hò vào những năm 70.
Ở khi đó mọi người ăn gì?
Món cơm Jollof trở nên phổ biến từ khi nào?
Những chi tiết nhỏ này cũng là một phần của lịch sử của chúng tôi.
Có một khoảng trống thông tin khổng lồ và kho lưu trữ của chúng tôi.
Sẽ lấp đầy nó.
Trước khi có lệnh phong tỏa do đại dịch COVID-19 năm 2020.
Các nhà nghiên cứu tình nguyện của Archiving đã nhận được 97% số tờ báo cần thiết để số hóa.
Hiện Archiving đã quyên góp được 15.000 đô la Mỹ cho kho lưu trữ.
Song người đứng đầu dự án cho biết công ty này cần nhiều kinh phí hơn nữa để có thể hoàn thành dự án.
Dù vậy, theo anh Loan.
Thách thức lớn nhất của Achieving không đến từ tài chính.
Mà là việc điều chỉnh luật sở hữu trí tuệ của Nigeria.
Trong đó phân loại báo chí là tác phẩm văn học.
Nghĩa là việc sao chép dưới bất kỳ hình thức nào đều cần có sự cho phép của nhà xuất bản.
Trong bối cảnh nhiều tờ báo đã ngừng hoạt động xuất bản.
Thì điều này là khá khó khăn.
Do đó, Loan và các cộng sự đang tiến hành từng bước nhằm giải quyết vấn đề này.